Tại Hà Nội đã diễn ra lễ tuyên dương học sinh đoạt giải Olympic quốc tế và học sinh xuất sắc kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2016. Đến dự có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Năm 2016, Việt Nam cử 7 đoàn với 37 học sinh tham dự các kỳ thi Olympic quốc tế và khu vực.
Kết quả là có 36 trên 37 học sinh của đoàn Việt Nam đạt giải với 9 huy chương vàng, 14 huy chương bạc, 11 huy chương đồng và 2 bằng khen.
Đặc biệt, đây là năm đầu tiên tất cả các đoàn tham dự Olympic quốc tế đều có học sinh đoạt huy chương vàng, trong đó có một huy chương vàng đã phải chờ đợi hơn 15 năm qua mới có được từ môn sinh học.
Năm 2016 không chỉ đánh dấu bước trưởng thành trí tuệ Việt Nam trong các cuộc so tài với trí tuệ thế giới, mà còn cho thấy một hình ảnh Việt Nam tham gia sâu hơn, có trách nhiệm hơn vào các kỳ Olympic thông qua việc đăng cai tổ chức thành công Olympic sinh học quốc tế lần thứ 27.
Với sự tham dự của 252 thí sinh.
Đến từ 68 quốc gia và vùng lãnh thổ.